Quý vị đang theo dõi bản tin thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Trong ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và đến chiều nay nó chỉ còn cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về phía nam.
Trong 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ đổi hướng, di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến tối và đêm nay nó sẽ đi vào khu vực biển Đà Nẵng đến Phú Yên với cường độ mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng mạnh lên thành bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong ngày hôm nay là từ vĩ tuyến 13,5 đến 17 độ vị Bắc.
Phía tây kinh tuyến 115 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 14 mười bảy độ vị Bắc.
Nối với áp thấp nhiệt đới nên trong ngày hôm nay ở vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Cà Mau.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Không chỉ gây thời tiết xấu trên biển, quá trình di chuyển gần hơn về phía đất liền.
Và mạnh dần lên của áp thấp nhiệt đới sẽ khiến cho gió mùa Tây Nam.
Ở các tỉnh phía Nam hoạt động ngày một mạnh hơn. Vì vậy trong ngày hôm nay.
Bộ và Tây Nguyên sẽ chuyển nhiều mây hơn và có mưa rào và rông diện rộng cả ngày.
Riêng thời điểm chiều và tối, nhiều nơi sẽ xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa có thể lên tới 40 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Mưa cũng đang có xu hướng gia tăng nhanh trở lại ở các tỉnh miền Trung.
Do đới gió đông bắc từ phía bắc liên tục rồn xuống.
Kết hợp thêm với thành phần gió đông của khối không khí biển lấn mạnh vào.
Vì thế trong ngày hôm nay, từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong đó khu vực từ Nghệ An đến Quảng Bình có mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Thậm chí từ ngày mười 7 tháng mười trở đi, khi gió đông và không khí lạnh hoạt động mạnh hơn.
Cộng thêm ảnh hưởng của hàn lưu vùng áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Thì cường độ mưa ở miền Trung sẽ gia tăng.
Nhiều nơi sẽ có mưa to đến rất to, có nơi mưa đặc biệt to.
Với lượng mưa từ 300 năm trăm linh mm, có nơi trên 700 mm.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc, trong ngày hôm nay, không khí lạnh ở phía Bắc.
Sẽ tăng cường mạnh hơn xuống nước ta, vì thế miền Bắc giảm mưa, trời chuyển khô ráo.
Với mức nhiệt là khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.